Một thông tin chúng tôi vừa nhận được từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng là Võ Văn Tuấn, 40 tuổi, trú xã Phú Lộc, huyện Tam Bình về hành vi giết người.
Vào khoảng 7 giờ ngày mười tháng 8, nhận được tin báo của người dân tại xã Phú Lộc, huyện Tam Bình đã xảy ra vụ án mạng.
Làm hai người chết là ông Võ Văn Á, 75 tuổi và bà Trần Thị Lang, 71 tuổi, cùng một người bị thương nặng là Hồ Đan Thanh, 18 tuổi.
đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Cả ba nạn nhân trên là người thân trong cùng một gia đình.
Tiếp nhận vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp với công an huyện Tam Bình.
Nhanh chóng đến phong tỏa, tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Bước đầu xác định nguyên nhân ông Á và bà Lang tử vong là do chấn thương sọ não.
Và ngay sau đó nghi phạm được xác định là Võ Văn Tuấn.
Tuấn là con ruột của hai nạn nhân đã tử vong và là cậu ruột của chị Thanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ đối tượng Tuấn và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.